Tin quốc tế, hôm nay, Phó Thủ tướng Ukraine Irina Vereshchuk cho biết là nước này sẽ cố gắng sơ tán dân thường thông qua 6 hành lang nhân đạo.
Thông báo được đưa ra sau khi một lệnh ngừng bắn tạm thời được thiết lập giữa lực lượng vũ trang nước này và binh sĩ Nga.
Phó Thủ tướng Ukraine cho biết các lực lượng vũ trang Ukraine đã nhất trí ngừng bắn ở thành phố cảng Mariupol bị bao vây ở miền Nam từ 9 đến 21 giờ.
Tương đương với từ 7 giờ đến 19 giờ giờ GMT và kêu gọi các lực lượng Nga thực hiện cam kết ngừng bắn ở địa phương.
Các hành lang nhân đạo sẽ mở từ thành phố này đến các thị trấn xung quanh thủ đô Kiev.
Theo thống kê sơ bộ của Liên Hợp Quốc, thì số người chạy trốn khỏi Ukraine kể từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt tại quốc gia Đông Âu này hiện đã có thể lên tới từ 2,1 đến 2,2.